Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu Châu Văn Mỹ vừa bị cơ quan Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt giữ.
Liên quan đến việc nhận tiền hối lộ của một phụ nữ tại khách sạn.
Tối 11 tháng 11, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đang nhận hối lộ của một nữ bị can sinh năm 1985.
Chú huyện Hòa Bình, tại khách sạn trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Được biết, ông Mỹ yêu cầu nữ bị can trong vụ án hình sự trộm cắp tài sản.
Phải quan hệ tình dục và đưa 100 triệu đồng thì sẽ cho hưởng án treo.
Cùng ngày, ông Đặng Quốc Khởi, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xác nhận việc cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao bắt quả tang ông Mỹ khi đang nhận hối lộ.
Theo ông Khởi, do ông Mỹ bị bắt quả tang nên vụ việc này Tòa án Nhân dân tỉnh chưa nhận được thông tin.
Từ cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự kiến ngày 14 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao sẽ có văn bản thông báo cho Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Về việc bắt quả tang ông Mỹ nhận hối lộ.